Rau xanh có vai trò quan trọng là cung cấp chất sơ và vitamin cho cơ thể.
Mặc dù chất xơ này không tiêu hóa hoặc hấp thụ nhưng lại có tác dụng làm tăng nhu động ruột.
Chống táo bón, đây là điều rất quan trọng trong việc tránh hấp thu chất có hại cho cơ thể.
Bên cạnh đó, rau củ quả còn chứa các loại vitamin và khoáng chất rất cần cho cơ thể.
Góp phần phòng chống các bệnh nhiễm trùng, tim mạch và ức chế sự phát triển khối u.
Cần lưu ý, có một số loại rau ngon, giàu dinh dưỡng nhưng được khuyến cáo không nên ăn nhiều.
Vào tối muộn vì sẽ khiến bạn khó chìm vào giấc ngủ. Không những thế còn gây ra các vấn đề.
Về tiêu hóa như ợ nóng, trào ngược vào ban đêm.
Dưới đây là 5 loại rau không nên ăn nhiều vào buổi tối.
Thứ nhất, bông cải xanh. Bông cải xanh là một loại rau họ cải và có nhiều chất dinh dưỡng.
Tuy nhiên, lại chứa một loại đường gọi là raffinoi rất khó tiêu hóa.
Điều này có thể dẫn đến khí và gây đầy hơi.
Ăn bông cải xanh vào buổi tối muộn cũng có thể gây khó tiêu và cản trở giấc ngủ ngon.
Rau súp lơ. Ăn súp lơ trong bữa tối và vài giờ trước khi ngủ sẽ gây khó khăn cho quá trình tiêu hóa.
Điều này là do hàm lượng chất béo và calor đáng kể có trong loại thực phẩm này.
Súp lơ còn chứa các chất kích thích hệ thần kinh và duy trì hoạt động của não.
Đồng thời cung cấp năng lượng khiến bạn khó ngủ và có thể gây ra các đợt mất ngủ.
Rau bắp cải. Bắp cải thuộc loại rau rất bổ dưỡng và đa năng.
Ăn bắp cải vào bữa tối có thể gây đầy hơi và trướng bụng do hàm lượng chất xơ và raffinoi cao.
Do đó, bạn nên thêm bắp cải vào bữa sáng hoặc bữa trưa.
Rau cần tây. Cần tây là một số các loại rau không được khuyến khích nên ăn trước giờ đi ngủ.
Vì cần tây có tác dụng như một loại thuốc lợi tiểu.
Nếu ăn rau cần tây vào buổi tối, bạn sẽ có nguy cơ phải dậy để đi vệ sinh nhiều hơn vào ban đêm.
Điều này ảnh hưởng đến chất lượng giấc ngủ của bạn và khiến bạn ngủ không ngon giấc, mệt mỏi vào sáng hôm sau.
Hành tây có chứa fructan, một loại carbon hydrate có thể gây đầy hơi và chướng bụng.
Chúng cũng chứa nhiều chất xơ có thể làm trầm trọng thêm.
Nếu bạn dễ bị đầy hơi, hãy tránh ăn hành vào bữa tối.
Vậy, ăn tối thế nào để an toàn cho cả gia đình của bạn?
Không nhịn bữa tối, việc làm này sẽ dẫn đến hạ đường huyết, cơ thể không có sức sống vì thiếu lượng calo lớn.
Không ăn no.
Ăn quá no vào buổi tối sẽ khiến cho hệ tiêu hóa phải làm việc nhiều hơn, dễ bị khó tiêu và ngủ không ngon giấc.
Không những thế, việc làm này còn khiến cho vi khuẩn trong đường ruột tăng lên, không tốt cho hệ tiêu hóa nói riêng và sức khỏe nói chung.
Không ăn tối sau 21 h.
Tốt nhất, buổi ăn tối chỉ nên diễn ra trong khoảng 18 đến 21 giờ, không nên kết thúc bữa tối sau 10 giờ.
Vì khi đó hệ tiêu hóa hoạt động không hiệu quả nữa sẽ tiềm ẩn nhiều nguy hại cho sức khỏe.
Tránh ăn đồ cay nóng.
Ăn món ăn có nhiều tiêu, ớt, gừng, tỏi vào buổi tối, tuy kích thích cảm giác ngon miệng nhưng lại dễ gây khó chịu cho dạ dày.
Lâu dần sẽ bị viêm loét dạ dày, tim đập nhanh, táo bón.
Hạn chế đồ ăn nhiều dầu mỡ và ăn quá nhiều thịt.
Việc ăn nhiều đồ ăn chứa nhiều dầu mỡ trong bữa tối dễ khiến hệ tiêu hóa bị khó chịu.
Tiềm ẩn nguy cơ sơ cứng động mạch, tiểu đường, béo phì.
Bên cạnh đó, chế độ ăn quá nhiều thịt vào bữa tối trong khi rau củ lại ít đi.
Thì sẽ làm tăng nguy cơ đối với một số bệnh ung thư và tim mạch.